Thưa quý vị và các bạn, năm 2017, toàn ngành xuất bản phát hành 25.431 đầu sách với 293 triệu bản sách in.
Theo tổng kết của Cục Xuất bản, In và Phát hành, trong năm 2017, cơ quan này xác nhận 4.190 giấy đăng ký xuất bản với 58.029 xuất bản phẩm, hơn 1 tỷ bản sách được đưa ra thị trường.
Tính tới ngày 20 tháng 11, các nhà xuất bản đã nộp lưu triệu 26.333 xuất bản phẩm, trong đó lượng sách in là 25.431 cuốn với 293.191.225 bản. Sách điện tử chỉ có 137 xuất bản phẩm, còn lại là.
Xuất bản phẩm khác như tờ rơi, bản đồ, lịch. Năm 2017, Cục Xuất bản tăng cường hoạt động cung cấp dịch vụ công trực tuyến, trong đó đã cấp giấy xác nhận đăng ký xuất bản của 2.476 hồ sơ từ các nhà xuất bản thông qua cổng thông tin điện tử của Cục.
Trong năm, Cục Xuất bản cũng phát hiện và xử lý 129 xuất bản phẩm vi phạm.
Trong đó có 96 xuất bản phẩm vi phạm nội dung, 33 xuất bản phẩm vi phạm khác.
Cục đã ban hành 12 quyết định xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt là 745 triệu đồng.
Nhằm tăng cường chất lượng nội dung sách, công tác đào tạo và cấp chứng chỉ hành nghề biên tập vẫn được tiếp tục.
Trong năm, Cục cấp 74 chứng chỉ hành nghề biên tập cho biên tập viên nhà xuất bản.
Bản tổng kết cho thấy hiện nay cả nước có 60 nhà xuất bản.
Trong đó 49 nhà xuất bản thuộc cơ quan trung ương và 11 nhà xuất bản địa phương, hoạt động theo hai loại hình.
Đơn vị sự nghiệp công lập 44 nhà xuất bản và doanh nghiệp kinh doanh có điều kiện do nhà nước là chủ sở hữu 16 nhà xuất bản.
Cục Xuất bản cũng đang tiến hành tham mưu Bộ Thông tin và Truyền thông về việc cấp đổi giấy phép thành lập 4 nhà xuất bản trong năm 2015.
Như vậy, tới nay đã có 37 nhà xuất bản được cấp đổi giấy phép thành lập.
Theo bản tổng kết, cả nước hiện có 14.000 cơ sở phát hành sách, xuất bản phẩm.
Trong đó có 117 đơn vị phát hành sách tỉnh, thành phố, 300 doanh nghiệp phát hành sách thuộc các thành phần kinh tế, gần 13.500 hộ kinh doanh điểm bán sách.
Phần tiếp theo của chương trình hôm nay là bài Bảo đảm quyền lợi công chúng và giá trị xã hội trong xuất bản.
Phần thứ nhất có tiêu đề Kiểm duyệt hay biên tập xuất bản của tác giả Nguyễn Kiểm.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi.
Việc một tác phẩm sau khi xuất bản bị thu hồi hoặc đình chỉ phát hành lâu nay thường được lấy làm lý do biện minh cho một số ý kiến cá nhân trong và ngoài nước cho rằng xuất bản ở Việt Nam không có tự do, phải chịu sự kiểm duyệt khắt khe từ phía cơ quan quản lý nhà nước.
Như đã nói ở trên, đã xuất bản 25.431 đầu sách với 293 triệu bản sách in.
Như vậy, trung bình mỗi ngày làm việc, cơ quan quản lý nhà nước về xuất bản tiếp nhận lưu chiểu khoảng 100 tên sách.
Khoảng 1 điều 28 của Luật Xuất bản năm 2012 quy định.
Tất cả xuất bản phẩm phải nộp lưu chiểu cho cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động xuất bản chậm nhất là 10 ngày trước khi phát hành.
Như vậy, sau 10 ngày nộp lưu chiểu, nếu cơ quan quản lý không có ý kiến gì thì cuốn sách được lưu hành và tiếp tục chịu sự kiểm định chất lượng của công luận cũng như sự chi phối của quy luật thị trường với tư cách là một sản phẩm hàng hóa đặc biệt. Trên thực tế, với số lượng đầu sách lớn như vậy, cơ quan quản lý nhà nước chỉ thực hiện việc hậu kiểm theo phương pháp xác suất mà không thể đọc toàn bộ số sách đã nộp lưu chiểu. Công luận, thị trường và chính bạn đọc mới là nơi thẩm định có quyền lực nhất đối với mọi tác phẩm. Đây cũng là nguyên nhân khiến một số đầu sách chất lượng thấp, thậm chí sai phạm vẫn được phát hành.
sau mười ngày nộp lưu triệu nếu cơ quan quản lý không có ý kiến gì thì cuốn sách được lưu hành và tiếp tục chịu sự kiểm định chất lượng của công luận

Đây là những điều cấm không chỉ có trong quy định pháp luật với hoạt động xuất bản ở Việt Nam.
Mà được nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng nhằm bảo vệ quyền lợi của độc giả.
Trong việc tiếp cận những tác phẩm có chất lượng và tuân thủ quy trình xuất bản.
Xuất bản dù ở thời đại nào cũng đều hướng tới mục đích thông qua tác phẩm.
Để giúp người đọc trau dồi trí tuệ, bồi dưỡng tâm hồn, hun đúc bản lĩnh.
Giúp con người hướng thiện và hướng thượng, vượt qua thách thức để sinh tồn và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Có thể coi đó là thiên chức của ngành xuất bản, và nếu ngành xuất bản xa rời thiên chức của nó.
Thì chắc chắn cuộc sống sẽ là nơi kiểm duyệt khắt khe nhất.
Thông qua quy luật đào thải khắc nghiệt, công bằng và không loại trừ một ai.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần thứ nhất có tiêu đề Kiểm duyệt hay biên tập xuất bản.
Của tác giả.
Nguyễn Kiểm trong loạt bài hai kỳ Bảo đảm quyền lợi công chúng và giá trị xã hội trong xuất bản.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán của báo Nhân dân.
Chương trình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.